Bắt đầu từ 8 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 12 tháng 10, ngành đường sắt chính thức mở bán vé tàu trên các tuyến Hà Nội, Hải Phòng và tuyến Bắc Nam cho khách có nhu cầu đi bằng tàu hỏa từ ngày 13 tháng 10 theo kế hoạch của Bộ Giao thông Vận tải.
Trong giai đoạn tổ chức chạy thí điểm, ngoài việc thực hiện nghiêm chỉnh các quy định về an toàn phòng chống dịch, phun khử trùng tại các nhà ga, thực hiện đón trả khách và các toa xe trước khi đưa ra vận dụng.
Ngành đường sắt còn tổ chức bố trí giãn cách hành khách trên tàu theo quy định. Các nhân viên phục vụ trên tàu, dưới ga đều đảm bảo đáp ứng các yêu cầu của hướng dẫn.
Tạm thời tổ chức hoạt động vận tải khách của Bộ Giao thông Vận tải về xét nghiệm SARS cov hai và tiêm phòng vaccine quy định của Bộ Y tế.
Mới đây, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành quy định tạm thời về thí điểm tổ chức hoạt động vận tải hành khách đường bộ, đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch COVID-19.
Quy định mới này áp dụng đối với hoạt động vận tải hành khách bằng đường bộ trên phạm vi toàn quốc, thí điểm từ ngày mai, ngày 13 tháng 10 năm 2021 đến hết ngày 20 tháng 10 năm 2021.
Ngay sau khi có những thông tin ban đầu về việc được phép hoạt động trở lại, các doanh nghiệp vận tải khách đã rất nhanh chóng bắt tay vào chuẩn bị sẵn sàng nhân lực, vật lực chờ quyết định cuối cùng của Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố. 2 tháng giãn cách xã hội là một khoảng thời gian không hề ngắn và đối với hoạt động vận tải thì thời gian đó còn kéo dài hơn, bởi vì hoạt động vận tải đã ngừng hoạt động từ trước khi Hà Nội tổ chức giãn cách. Rất có thể là những nhà xe này sẽ có thể được.
Mới nghe được những thông tin ban đầu về việc hoạt động vận tải khách có thể được hoạt động trở lại, anh Thắng cùng con trai đã nhanh chóng ra bến xe, kiểm tra thiết bị và phương tiện, sẵn sàng chờ quyết định cuối cùng của Ủy ban nhân dân các tỉnh thành trên tuyến mà anh đăng ký chạy.
Ra đến bến thì anh mới biết, không chỉ mình xe anh mà rất nhiều phương tiện khác đang gặp vấn đề về máy móc khi xe đã nằm bãi quá lâu không chạy.
Xe của mình là từ ngày thực hiện giãn cách là xe mình là phải nghỉ.
Tính đến nay nó phải mất độ khoảng tầm 2-3 tháng rồi.
Vì trước khi giãn cách là mình đã phải nghỉ rồi thì nó cũng không có khách.
Thế bây giờ mình đỗ lâu quá, không sử dụng thì là điện nó hao đi thì nó hết.
Thì nghe tin là chuẩn bị được hoạt động lại thì mình ra mình sạc lại điện đóm nào kia cho nó hoạt động lại, kiểm tra xe cộ cho nó cẩn thận để mình chuẩn bị lúc nào được hoạt động thì mình hoạt động.
Ngoài ra thì việc thực hiện nghiêm quy định 5K của Bộ Y tế trong công tác phòng chống dịch bệnh tại.
Bến và trên các phương tiện cũng đang là lưu tâm hàng đầu của các doanh nghiệp vận tải trong thời điểm này.
Vì hơn lúc nào hết, các doanh nghiệp vận tải hiểu việc kiểm soát dịch càng chặt chẽ bao nhiêu thì thời gian hoạt động của họ càng kéo dài bấy nhiêu.
Các doanh nghiệp vận tải khách đã chờ ngày này quá lâu rồi.
Chúng tôi cũng tăng cường công tác liên hệ cùng với cả các đơn vị vận tải và trao đổi để họ tự chủ động trong công tác là phòng chống dịch của phương tiện.
Và luôn luôn trong tư thế sẵn sàng chuẩn bị phương tiện về chất lượng cũng như là.
Về các cái trang thiết bị cần thiết để phục vụ trong cái thời gian mà khi mà được cơ quan quản lý nhà nước cho phép hoạt động trở lại.
Và đặc biệt lưu ý đến công tác là phòng chống dịch khử khuẩn tại các phương tiện và nhắc nhở đối với cả nhân viên và hành khách đi xe.
Thực hiện nghiêm các yêu cầu 5K của Bộ Y tế.
Là nó tạo thành một cái quy trình xanh khép kín của cái phương tiện xanh, người điều khiển phương tiện xanh, bến xe, bến bãi xanh.
Rồi là hành khách xanh.
Thế và chúng ta làm thế nào đó để tạo thành một cái quy trình nó an toàn nhất trong phòng chống dịch Covid.
Vì vậy đối với lĩnh vực đường bộ thì trong quy định cũng quy định rất rõ là Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Sẽ căn cứ vào tình hình cấp độ dịch bệnh để quyết định về cái vận tải hành khách nội tỉnh.
Và đối với vận tải liên tỉnh thì trên cơ sở thỏa thuận của hai ủy ban nhân dân hai đầu tuyến.
Trong thời gian thí điểm, doanh nghiệp vận tải thực hiện tối thiểu 5%.
Và tối đa không vượt quá 30 số chuyến của các đơn vị.
Theo lưu lượng đã được Sở Giao thông Vận tải công bố và có giãn cách chỗ ngồi trên phương tiện.
Trừ xe dường nằm đối với các địa phương có nguy cơ thấp và bình thường.
Đến các địa phương khu vực có nguy cơ cao tương đương thì được tổ chức hoạt.